Đại diện Đại sứ quán Việt Nam và cộng đồng người Việt tại Nga mới đây đã tới đặt vòng hoa và dự lễ viếng Chủ tịch danh dự Hội hữu nghị Nga Việt.
Tiến sĩ Evgeny Glazunov và nguyên trưởng đoàn chuyên gia quân sự Liên Xô tại Việt Nam giai đoạn 1972-1975, Thượng tướng Anatoly Khupinen.
Tiến sĩ Evgeny Glazunov là một người bạn lớn của nhân dân Việt Nam, đã có những đóng góp to lớn trong cuộc chiến đấu chống xâm lược trước đây của Việt Nam.
Cũng như trong giai đoạn xây dựng và bảo vệ Tổ quốc hiện nay.
Tiến sĩ Evgeny Glazunov đã được nhà nước ta trao tặng huân chương hữu nghị, huân chương lao động hạng 1 và 2 và nhiều huân huy chương khác.
với tư cách trưởng đoàn chuyên gia quân sự liên xô tại việt nam giai đoạn từ năm một nghìn chín trăm bảy mươi hai đến năm một nghìn chín trăm bảy mươi năm
thượng tướng anatoly kupinen đã được giải đoàn chuyên gia quân sự liên xô tại việt nam
Anatoly Khupenen đã trực tiếp tham gia hỗ trợ lực lượng phòng không Việt Nam trong cuộc chiến Hà Nội 12 ngày đêm khói lửa.
Thượng tướng Khieu Penen cũng đã được trao tặng nhiều phần thưởng cao quý, trong đó có huân chương chiến công hạng nhất, huân chương hữu nghị, huy chương vì sự đoàn kết chiến đấu trong đấu tranh chống xâm lược Mỹ.
Tại lễ viếng, ban tổ chức đã đọc điện chia buồn và ghi nhận đánh giá cao phẩm chất năng lực, những đóng góp của tiến sĩ Evgeny Glazunov.
Và Thượng tướng Anatoly Khupenen trong việc làm sâu sắc thêm tình hữu nghị truyền thống và hợp tác chiến lược toàn diện giữa Việt Nam và Nga.